Tại Sơn La, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu hiện đã ra lệnh giữ người đối với lái xe đầu kéo gây tai nạn giao thông.
Thông tin ban đầu vào khoảng 22 h 30 phút ngày 5 tháng 5, xe đầu kéo kéo theo semi remote di chuyển trên quốc lộ 6.
Khi đến đoạn gần Ủy ban nhân dân xã Tú Nang, huyện Yên Châu đã bất ngờ lao vào nhà dân ven đường.
Thời điểm này có nhiều người đang ngồi uống nước trong quán bán hàng.
Hậu quả vụ tai nạn làm một người tử vong và 7 người bị thương.
Qua kiểm tra trong hơi thở của tài xế Nguyễn Mạnh Hà, chú tỉnh Hòa Bình.
Điều khiển đang có nồng độ cồn ở mức 0,5 mg trên một lít khí thở và không có chất ma túy.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu do tài xế điều khiển phương tiện đi không đúng phần đường gây tai nạn giao thông.
Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Lào Cai cho biết do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao.
Từ khoảng 22 h 45 phút ngày 5 tháng 5 đến dạng sáng ngày 6 tháng 5.
Mưa rông sấm sét kèm mưa đá.
Dữ dội đã bất ngờ trút xuống tỉnh Lào Cai.
Đặc biệt tại các xã phường của thành phố Lào Cai như Cốc Lếu, Kim Tân, Bắc Cường, Vạn Hòa, Cốc San.
Mưa đá đã xuất hiện cục bộ xảy ra vào khoảng 23 giờ, kéo dài khoảng 20 phút, với cường độ từ trung bình đến dày đặc.
Hạt mưa đá có kích thước từ 2 đến 3 cm.
Mưa đá đi kèm với mưa rào và gió xoáy mạnh đã làm gãy đổ một số cây xanh trồng trên đường phố.
Đây là trận mưa đá thứ tư xảy ra tại các địa phương trong tỉnh Lào Cai tính từ đầu năm đến nay.
Ngoài ra, mưa lớn đã khiến nhiều tuyến đường của thành phố bị ngập nặng trong đêm.
Cùng với thành phố Lào Cai, tại một số huyện như Bảo Thắng, Bát Sát cũng xuất hiện rông lốc.
Hiện các địa phương đang rà soát thống kê thiệt hại do mưa lớn và các thiên tai khác gây ra.
Bản tin sẽ tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương khen ngợi.
Những kết quả thành tích mà lực lượng cảnh sát giao thông và các lực lượng tăng cường.
Phối hợp, hỗ trợ đã đạt được trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 vừa qua.
Đề nghị lực lượng tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, nỗ lực cố gắng, trách nhiệm hơn nữa.
Tiếp tục làm tốt công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, xây dựng hình ảnh đẹp.
Của lực lượng cảnh sát giao thông xứng đáng là chỗ dựa để nhân dân thực sự bình an.
Khi tham gia giao thông trên các tuyến đường, góp phần bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Bản tin 113 online xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp vừa tuyên phạt 6 bị cáo là nhân viên.
Của Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 6602D tổng cộng là 85 năm tù cùng các hình phạt bổ sung.
Về hai tội danh nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Trong 6 bị cáo thì Trần Lập Nghĩa được xác định là chủ mưu, bị tuyên phạt 29 năm tù.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Tháp xác định các bị cáo đã câu kết với nhau.
Nhận tiền hối lộ của chủ phương tiện khi đến đăng kiểm tại trung tâm 6602D để bỏ qua lỗi.
Cho Đạt Đăng Kiểm. Trong đó Trần Lập Nghĩa dù không phải là giám đốc trung tâm.
Nhưng là người chủ mưu chỉ đạo các bị cáo còn lại thực hiện hành vi.
Ngày 14 tháng 10 năm 2022, Công an tỉnh Đồng Tháp đã bắt quả tang các đối tượng.
Đã đăng kiểm bỏ qua lỗi cho 44 phương tiện, nhận hối lộ 18,6 triệu đồng.
Theo kết quả điều tra.
Từ ngày khai trương vào tháng 2 năm 2022 đến khi bị bắt quả tang.
Các bị cáo đã nhận hơn 2,4 tỷ đồng của hơn 5.200 phương tiện không đạt chuẩn.
Bằng thủ đoạn nói dối là quen biết rộng, có mối quan hệ thân thiết với lãnh đạo công an.
Viện kiểm sát và một số cơ quan trung ương địa phương có thể lo chạy án.
Một số đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt 1,3 tỷ đồng của một bị hại.
Trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Ba bị can đã bị khởi tố.
Bắt tạm giam là Nguyễn Văn Sáu, Nguyễn Đắc Minh và Nguyễn Kim Trinh.
Ngoài ra, cơ quan công an áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lê Đình Khuynh cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, thông qua mối quan hệ quen biết xã hội.
Một bị hại của vụ án được giới thiệu Sáu có thể lo chạy án cho mẹ mình.
Người đang bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại tỉnh Bắc Giang.
Thông qua Sáu, anh này gặp được ba đối tượng còn lại để nhờ chạy án.
Từ tháng 12 năm 2023 đến tháng 2 năm 2024.
Người này đã chuyển cho các đối tượng trên và nhiều đối tượng khác tổng số tiền là 1 tỷ 335 triệu đồng.
Và bị chiếm đoạt.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ hai xe ô tô, hơn 169 triệu đồng.
Hai điện thoại di động các loại cùng một số tài liệu giấy tờ có liên quan đến vụ án.
Thời gian qua, dù cơ quan chức năng đã có nhiều cảnh báo về thủ đoạn giả danh các cơ quan tư pháp.
Như là công an, viện kiểm sát, tòa án để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng vẫn có không ít người sập bẫy.
Trong quá trình gọi điện lừa đảo thì các đối tượng giả mạo liên tục có những hành vi uy hiếp về tinh thần.
Khiến nạn nhân rơi vào tình trạng hoảng loạn, lo lắng, không dám trình báo.
Gây khó khăn cho công tác điều tra xét xử.
Ngày 3 tháng 5, người phụ nữ 66 tuổi trú tại thị trấn Ma Lâm, huyện Hàm Thuận Bắc.
Đến trụ sở ngân hàng Agribank chi nhánh Hàm Thuận Bắc.
Làm thủ tục rút số tiền gửi tiết kiệm trong tài khoản là 3,2 tỷ đồng.
Để chuyển qua một tài khoản ngân hàng khác.
Phát hiện có dấu hiệu đáng ngờ cùng với số tiền lớn.
Nên nhân viên ngân hàng Agribank đã tạm ngưng các thủ tục giao dịch.
Đồng thời điện báo và đề nghị công an thị trấn Ma Lâm hỗ trợ xác minh.
Sau khi tiếp nhận thông tin từ ngân hàng Agribank chi nhánh Hàm Thuận Bắc.
Thì công an thị trấn đã cử hai đồng chí có mặt ngay tại trụ sở.
Cùng phối hợp cùng ngân hàng Agribank để xác minh làm rõ cái vụ việc trên.
Qua quá trình làm việc thì nhận định thấy đây là một dấu hiệu.
Có dấu hiệu là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nên công an thị trấn cùng với ngân hàng Agribank đã có những biện pháp.
Những cái phân tích giải thích, những thuyết phục.
Thì khách hàng cũng đã nhận ra đây là một chiêu lừa đảo của những đối tượng xấu.
Qua quá trình làm việc, người phụ nữ này cho biết được một đối tượng tự xưng là công an.
Chủ động gọi điện thoại liên hệ với bà, thông báo bà có liên quan đến một vụ án ma túy.
Nên yêu cầu bà chuyển số tiền 3,2 tỷ đồng để phục vụ điều tra.
Cùng với thủ đoạn lừa đảo như trên, ngày 9 tháng 4 năm 2024, ngân hàng Agribank chi nhánh.
Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam phối hợp cùng công an xã Hàm Mỹ.
Cũng đã ngăn chặn thành công một vụ việc tương tự.
Người phụ nữ trú tại xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam đến ngân hàng này yêu cầu rút 1,8 tỷ đồng.
Từ tiền gửi tiết kiệm trước hạn để chuyển tiền cho một tài khoản ở ngân hàng khác.
Thấy người phụ nữ có biểu hiện lo lắng, điện thoại luôn có người gọi tới thúc giục chuyển tiền.
Nhân viên ngân hàng suy đoán có thể khách hàng đang bị lừa đã nhanh trí trì hoãn thực hiện giao dịch.
Đồng thời điện báo cho công an.
đồng thời điện báo cho công an xã hàm mỹ để phối hợp giải quyết
Là nên cảnh giác và đặc biệt là những cái giao dịch mà liên quan tới tài khoản hoặc là ngân hàng.
Sổ tiết kiệm vân vân thì là người dân, là ngân hàng khuyến cáo là người dân cũng nên là đến trực tiếp.
Trụ sở ngân hàng để mà cái thực hiện cái giao dịch và mình không được phép cung cấp cái mật khẩu OTP.
Cho bất cứ một cái người nào, ngay cả là cái người thân của mình hay là cán bộ ngân hàng có yêu cầu.
Thì mình cũng là không có nên cung cấp.
Dù đã có không ít vụ việc lừa đảo kiểu này được các ngành chức năng thường xuyên tuyên truyền.
Cảnh báo, thế nhưng số lượng nạn nhân vẫn không ngừng tăng lên do những thủ đoạn.
Của tội phạm lừa đảo ngày càng tinh vi, chuyên nghiệp.
Khi mà người dân gặp những cái trường hợp này thì khuyến cáo đến bà con là nên nói với người thân.
Và liên lạc với cơ quan chức năng gần nhất để thông báo và ngăn chặn kịp thời.
Tránh để xảy ra mất mát về tài sản đáng tiếc xảy ra.
Để tránh sập bẫy loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng.
Quan trọng nhất vẫn là ý thức phòng ngừa, cảnh giác của người dân.
Mọi người phải hết sức thận trọng, bình tĩnh trước những thông tin đe dọa.
Uy hiếp, phải dứt khoát từ chối làm việc qua điện thoại.
Đang trên đường mang xe máy trộm cắp đi tiêu thụ, hai đối tượng là Nguyễn Hoàng Sơn Nam.
Chú tỉnh Gia Lai và Phạm Minh Tiến, chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an phường Tân Hiệp.
Và công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nam và Tiến khai nhận.
Từ đầu năm 2024 đến ngày bị bắt đã thực hiện thành công 14 vụ trộm cắp xe máy.
Trong đó có 6 vụ ở địa bàn thành phố Biên Hòa, 2 vụ ở huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Và 6 vụ ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tài sản sau khi trộm cắp, Tiến và Nam giao bán trên mạng xã hội.
Hoặc đưa đi cầm cố tại các tiệm cầm đồ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại cơ quan công an đã thu hồi được 8 xe máy là tăng vật mà các đối tượng đã trộm cắp.
Đồng thời tiếp tục xác minh thu hồi triệt đề tài sản mà các đối tượng đã mang đi cầm cố.
Sau khi bắt giữ thành công nhóm đối tượng trộm cắp tài sản chuyên nhắm vào những khu biệt thự đắt tiền.
Công an tp hcm đã đưa ra cảnh báo về phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này.
Và đề nghị người dân nâng cao cảnh giác.
Đây là hình ảnh các trinh sát trấn áp nghi phạm Nguyễn Đức Tiến.
Tuổi, ngụ quận 12, là đối tượng chủ mưu cầm đầu trong vụ cướp tài sản táo tợn.
Xảy ra tại căn biệt thự trên đường Lê Thị Riêng, phường Thế An, quận 12, đêm 29 tháng 4.
Ngoài Tiến thì còn hai nghi phạm khác là Lê Văn Sĩ, 27 tuổi, sống lang thang ở khu vực chợ Bình Điền, quận 8.
Và Đỗ Văn Tuấn, 28 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Nai.
Cả ba đều là thành viên của nhóm kín Hội những người vỡ nợ thích làm liều trên Facebook.
Để thực hiện kế hoạch, Tiến đi thăm dò các biệt thự ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Nhóm này nghiên cứu kỹ các gia đình giàu có sinh hoạt ra sao, trong nhà có bao nhiêu người.
Để bàn bạc vai trò của từng người, chuẩn bị hung khí, băng keo, găng tay.
Đến nơi, Tiến đứng ngoài cảnh giới, Sĩ leo qua cổng chính vào bên trong nhà.
Khi Sĩ vừa lấy túi xách bên trong có 1,1 tỷ đồng đang treo ở cột cầu thang.
Thì các trinh sát ập vào khống chế bắt giữ.
Khuyến cáo người dân có những căn biệt thự.
Và có cái hoạt động làm ăn liên quan đến tài sản.
Thì cũng không, mình phải bí mật trong cái việc mà hình thành cái quy luật sinh hoạt của mình.
Tránh để người khác mà chủ động phát hiện rồi có những cái đối tượng gian.
Thì thông qua cái này thì nắm được cái quy luật của mình và từ đó có cái hành vi xấu.
Và đặc biệt là tiền tài sản, những cái đồ vật có giá trị thì không nên để ở nhà.
Và nên trang bị camera hệ thống báo động.
Đối với khu vực trong khuôn viên nhà mình để phòng ngừa và là phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Trong kế hoạch được chuẩn bị kỹ lưỡng thì ngoài ba con dao Thái Lan.
Cuộn băng keo, bình xịt sơn đen, bốn cặp găng tay y tế.
Nhóm này bàn bạc sau khi đột nhập vào nhà sẽ trói nạn nhân, dùng dao uy hiếp để cướp tài sản.
Buộc nạn nhân chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Thậm chí tính toán đường lui sẽ trốn sang Campuchia sau khi gây án.
Chúng tôi khuyến cáo là.
Khi mà người dân mà bị các đối tượng khống chế, đột nhập vào khống chế.
Thì hết sức bình tĩnh là làm sao đảm bảo an toàn tính mạng.
Sau đó là sẽ trình báo với cơ quan công an để cơ quan công an tiến hành điều tra truy bắt.
Chứ không được chống trả của các đối tượng là manh động ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Hcm sẽ tấn công tội phạm đường phố với phương châm.
Mỗi vụ cướp giật là một vụ trọng án.
Qua đó, lực lượng công an cũng rất mong nhận được sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân.
Trong công tác tiếp nhận nguồn tin, điều tra phá án để giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.